Tính đến nay, thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI của tỉnh Đồng Nai đạt gần 1,18 tỷ đô la Mỹ, vượt kế hoạch năm 2017 gần 180 triệu đô la Mỹ.
Các dự án thu hút được đầu tư đều phù hợp với yêu cầu của tỉnh, theo hướng ưu tiên phát triển công nghệ cao và thân thiện với môi trường.
Đặc biệt trong số gần 1,18 tỷ đô la Mỹ vốn thu hút đầu tư FDI, có 101 dự án điều chỉnh tăng vốn với trên 743 triệu đô la Mỹ.
Điều này cho thấy môi trường đầu tư của Đồng Nai khá thuận lợi, các doanh nghiệp FDI sản xuất kinh doanh phát triển tốt.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai, những năm gần đây thu hút đầu tư FDI của tỉnh đều có sự chọn lọc.
Ưu tiên chọn dự án công nghệ cao, lao động có tay nghề, dự án sản xuất công nghiệp hỗ trợ, dự án thân thiện môi trường.
Các dự án FDI đầu tư vào Đồng Nai chủ yếu từ các nước như Hàn Quốc, Nhật Bản, Singapore, Đức.
Như vậy, tính đến hết tháng 11 năm 2017.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã thu hút 1.733 dự án với tổng vốn đầu tư hơn 31,2 tỷ đô la Mỹ đến từ 45 quốc gia vùng lãnh thổ.
Trong đó số dự án còn hiệu lực là 1.293 dự án, có tổng vốn 26,28 tỷ đô la Mỹ.